các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chúng ta không được lơ là, vẫn phải thực hiện các biện pháp phòng dịch và tuân thủ 5K của ngành y tế. Còn theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, khả năng đạt miễn dịch cộng đồng với dịch COVID-19 của Hà Nội hiện rất khó đạt được.
Thực tế để đạt miễn dịch cộng đồng với một bệnh thì không ghi nhận thêm người mắc bệnh đó nữa.
Ngoài việc COVID-19 có thể gây tái nhiễm, hiệu lực của các loại vaccine COVID-19 hiện hành cũng là nguyên nhân khiến tiến sĩ Nguyễn Huy Nga có ý kiến như vậy.
Ông cho biết bệnh được coi là đạt được miễn dịch cộng đồng khi vaccine phòng bệnh khó đạt hiệu lực lâu dài.
Trong khi các loại vaccine COVID-19 thường chỉ có hiệu lực vài tháng, không bền vững.
Khác với những quan điểm trên, bác sĩ Trương Hữu Khanh, nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 1 tp Hcm lại cho rằng.
Hiện Hà Nội đã đạt được miễn dịch cộng đồng với COVID-19.
Bác sĩ Khanh nói, đạt miễn dịch cộng đồng không có nghĩa là không còn ai mắc COVID-19.
Đạt miễn dịch cộng đồng an toàn nghĩa là vẫn có người mắc nhưng tỷ lệ thấp, cùng với đó là ca bệnh nặng tử vong cũng giảm.
Theo tính toán thì cứ 5 người Hà Nội thì một người mắc COVID-19 và đây mới là con số thống kê.
Còn thực tế có thể lớn hơn nhiều lần, thậm chí có người không khai báo hoặc không biết mình đang mắc bệnh.
Tỷ lệ này kết hợp với độ bao phủ vaccine rất cao cho thấy Hà Nội đã đạt miễn dịch cộng đồng với COVID-19.
Theo thống kê của Bộ Y tế, kể từ đầu dịch, Việt Nam có 10.169.929 ca nhiễm, đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
Việt Nam đứng thứ 110 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 102.850 ca nhiễm.
Riêng đợt dịch thứ tư từ 27 tháng 4, Việt Nam thêm 10.162.185 ca covid.
mười chín, trong đó 8.494.715 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, với câu hỏi liệu Hà Nội đã đạt miễn dịch cộng đồng hay chưa?
Nhiều chuyên gia cho rằng đây là tình trạng rất khó đạt được bởi COVID-19 vẫn lây lan mạnh và hiệu quả của vaccine hiện hành không cao.
Tuy nhiên, bên cạnh đó cũng có ý kiến ngược lại.
Có lẽ chúng ta sẽ cần phải theo dõi thêm diễn biến dịch bệnh tại Việt Nam để có kết luận chính xác.
Nhiều chuyên gia dự đoán với những gì đang diễn ra, nếu không xuất hiện thêm đột biến.
Thì tình hình dịch tại Việt Nam và trên thế giới sẽ có cải thiện nhiều, dần quay về trạng thái bình thường mới.
Nghĩa là chấp nhận vẫn có dịch trong cộng đồng nhưng không gây ra nhiều nguy hiểm trong xã hội.